Lễ hội lớn nhất trong năm của người Giao Thanh Y tại xã Bằng Cả, huyện Hoành Bồ, tỉnh Quảng Ninh.
Đã vừa diễn ra trong một không gian rộn ràng cùng với các hoạt động văn hóa phong phú, đặc sắc.
Điểm nhấn của lễ hội năm nay chính là phần lễ công bố quyết định trao giấy chứng nhận xã đạt chuẩn nông thôn mới 2015.
Hội làng năm 2019 được tổ chức quy củ hơn so với mọi năm, vừa duy trì nét văn hóa đặc sắc, vừa giữ được những hoạt động độc đáo nhất.
Đây là lễ hội lâu đời gắn liền với sự hình thành và phát triển của cộng đồng người Dao ở đây từ hàng trăm năm trước.
Hội làng tồn tại theo cả chiều dài phát triển của đồng bào Giao Thanh Y nên mang đậm hơi thở của đời sống tinh thần.
Truyền thống lâu đời giàu bản sắc dân tộc.
Từ trang phục, vật phẩm cúng lễ cho tới các nghi lễ trong lễ hội đều được đồng bào tiếp nối, phát huy giá trị.